Đoạn lợi dụng đêm tối và sơ hở của người dân để đột nhập trộm cắp tài sản không phải là mới.
Tuy nhiên, thời gian gần đây vẫn liên tiếp xảy ra trên 10 vụ trộm cắp với thủ đoạn tương tự như vậy trên địa bàn huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Rạng sáng ngày 27 tháng 1 năm 2017, tại nhà anh Nguyễn Huy Kha ở xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ.
Kẻ gian đã lợi dụng sơ hở đột nhập vào trộm cắp một xe máy, hai điện thoại di động và 16 triệu đồng tiền mặt.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên đã nhanh chóng vào cuộc, tiến hành điều tra, bắt khám xét khẩn cấp.
Đối với Lưu Ngọc Lộc và Lưu Đình Tuấn, cùng trú ở Liêu Xá, huyện Yên Mỹ là thủ phạm của vụ án.
Tại nhà Lộc, lực lượng công an thu giữ 18 chiếc điện thoại di động các loại, đối tượng khai là tài sản trộm cắp được.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận từ giữa tháng 12 năm 2016 đến nay.
Các đối tượng này đã gây ra 16 vụ trộm cắp tài sản của nhà dân và các khu nhà trọ trên địa bàn. Buổi tối xem các nhà trọ, xem phòng trọ nhà dân nào không mở cửa, không có cửa thì hoặc không có cửa sổ thì em Tuấn đi xem nhà nào có không có cửa thì đột nhập vào để xem có tài sản hay không để lấy trộm. Tài sản trộm cắp được thì em với Tuấn chia nhau tiêu xài việc cá nhân hết.
Được biết, Lộc và Tuấn là hai đối tượng không có công việc ổn định.
Riêng đối tượng Lộc là đối tượng cầm đầu đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Hiện công an huyện Yên Mỹ đã ra quyết định tạm giữ các đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, công an thị xã Gò Công vừa bắt giữ hai đối tượng là Trương Hoàng Nam và Trần Văn Khánh.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói là Trương Hoàng Nam là đối tượng đã thực hiện chót lọt 11 vụ trộm xe mô tô trên các địa bàn thuộc tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan điều tra, Nam khai nhận từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2016, với thủ đoạn đi dạo quanh các tuyến đường.
Thấy xe mô tô để sơ hở không có người trông coi, Nam đã nhanh chóng lấy trộm rồi đem bán cho đối tượng tên là Dũng.
Không rõ địa chỉ để lấy tiền tiêu xài.
Nam cũng là đối tượng đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản và hiếp dâm trẻ em.
Còn đối tượng Trần Văn Khánh khai nhận đã cùng với Nam trộm một xe mô tô ở ấp Tân Xã, xã Long Hòa, thị xã Gò Công vào ngày 10 tháng 12 năm 2000.
Hiện công an thị xã Gò Công đã thu hồi toàn bộ 11 xe mô tô mà Nam và Khánh đã trộm và hoàn tất hồ sơ chuyển viện kiểm sát truy tố hai đối tượng trước pháp luật.
Thực hiện cao điểm tấn công tội phạm đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Ngay trong những ngày đầu tiên của năm Đinh Dậu, lực lượng công an Cần Thơ và Vĩnh Long đã triệt phá.
Và bắt quả tang hàng chục đối tượng có hành vi tổ chức và tham gia đánh bạc ăn tiền.
Chiều ngày 28 tháng 1, tức ngày mùng 1 Tết, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ bắt quả tang 42 đối tượng đang sát phạt ăn thua bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại một bãi đất trống thuộc khu vực Bình Dương B, phường Long Hòa, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Tang vật thu giữ hơn 145 triệu đồng, 36 điện thoại di động, 12 con gà và 40 xe máy.
Theo lời khai.
Ban đầu, các đối tượng tự cáp độ với nhau qua điện thoại, sau đó đến điểm hẹn để tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vụ việc đã được lập biên bản vi phạm để xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Vĩnh Long vào sáng qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Long Hồ.
Bắt quả tang 9 đối tượng tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà, một cân đồng hồ, 10 xe mô tô.
Bảy điện thoại di động và trên 40 triệu đồng.
Việc triệt xóa trường gà đã được nhân dân địa phương đồng tình ủng hộ, góp phần ổn định trật tự xã hội trên địa bàn.
Thưa quý vị, trong vụ án oan sai của người tù thế kỷ Huỳnh Văn Nén, có lẽ ít ai biết được rằng.
Để có ngày ông Huỳnh Văn Nén được minh oan là nhờ sự nỗ lực không mệt mỏi của những cán bộ chiến sĩ.
Thuộc văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vâng, với hành trình tìm lại công lý diễn ra trong âm thầm lặng lẽ, tỉ mỉ nghiên cứu hồ sơ vụ án.
Không bỏ qua bất kỳ một chi tiết nào. Vào những ngày đầu tháng 1 năm 2017 vừa qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận và ông Huỳnh Văn Nén đã đạt được một thỏa thuận đền bù những năm tháng tù oan.
Và đây cũng chính là niềm hạnh phúc vô bờ của những cán bộ chiến sĩ trong không khí một mùa xuân mới lại về.
Đêm 23 tháng 4 năm 1998, bà Lê Thị Bông, ngụ thôn 2.
Xã Tân Minh, huyện Hàm Tân bị sát hại.
Ông Huỳnh Văn Nén được cho là hung thủ và bị tòa án tuyên phạt tù chung thân.
Trong thời gian bị điều tra vụ án này, ông Nén và 9 người họ hàng bên vợ bị cáo buộc giết bà Dương Thị Mỹ.
Trong kỳ án vườn điều xảy ra 5 năm trước đó.
Đến năm 2005, trải qua nhiều phiên tòa, không đủ chứng cứ buộc tội được các bị cáo trong vụ giết bà Dương Thị Mỹ.
Cơ quan điều tra đã đình chỉ vụ án.
Đình chỉ điều tra các bị can. Các cơ quan tố tụng đã phải xin lỗi công khai và bồi thường oan sai cho 9 người.
Riêng ông Nén chưa được bồi thường.
Để làm rõ ai là hung thủ sát hại bà Lê Thị Bông, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã vào cuộc.
Sau khi thu thập tài liệu thì chúng tôi quyết định báo cáo với lãnh đạo Tổng cục, với lãnh đạo bộ thành lập chuyên án.
Lấy bí số là 814B.
Từ tháng 8 năm 14 cho đến gần cuối năm 2015 mới kết thúc như là.
Hơn một năm rưỡi anh em cũng trăn trở.
Không biết bao nhiêu con người đi lần mò các nơi, từ quán làm kem dưới Vũng Tàu.
Rồi bảo lên Cần Thơ, làm ở Cần Thơ rồi ra biển đánh cá.
Đúng theo dấu vết nó, nguồn tin gần như đúng, nhưng mình cứ đến nơi nó đi mất rồi.
Ngày 10 tháng 10 năm 2015, sau 17 năm lẩn trốn nhiều nơi, đối tượng sát hại bà Lê Thị Bông đã bị bắt.
Ngày 28 tháng 11 năm 2015, ông Nén được trao quyết định.
Đình chỉ điều tra.
Bị can, chấm dứt 17 năm 5.
Tháng ngồi tù oan của ông.
Trong cả hai vụ án.
Đây chỉ là một phần của tập hồ sơ.
Liên quan đến vụ án oan sai.
Của ông Huỳnh Văn Nén.
Các điều tra viên như Thượng tá.
Ngô Quang Trung phải rất tỉ mỉ.
Nghiên cứu từng chi tiết trong.
Cả tập hồ sơ của vụ án.
Đồng thời thu thập thông tin để xác minh được.
Thủ phạm gây án.
Hành trình đầy gian nan, xen lẫn.
Cùng niềm vui, nỗi buồn.
Của các điều tra viên tham gia chuyên án.
Chúng tôi là.
Cơ quan điều tra cấp cao nhất.
Chính vì thế.
Và cái việc này thì.
Đúng như cái động cơ.
Xây dựng chuyên án.
Tìm mọi cách.
Nếu người ta.
Quan ta phải.
Có trách nhiệm là chứng minh.
Giải minh oan cho người ta.
Còn người nào có tội.
Thì phải chứng minh người đó có tội.
Ngay từ khi mà đặt hồ sơ.
Tôi đã thấy mường hình dung.
Mà cảm nhận thấy là.
Ông Huỳnh Văn Nén bị oan.
Tôi thấy là thanh minh cho một người.
Mình thấy là theo cái suy nghĩ của mình.
Mình cảm nhận thế và điều tra.
Đúng như cái nhận định của mình thôi.
Rất là phấn khởi.
Nhưng như nói vừa trước ấy.
Quan trọng nhất.
Mình mang lại cái công lý.
Chứ không phải vì công an trước đấy làm sai.
Mà mình bao che để bảo vệ.
Tôi cho là cái mang công lý.
Làm niềm tin cho người dân.
Người ta thấy rằng là như vậy là.
Không thể để một người.
Vô tội mà vào tù được.
Thì tôi nghĩ là rất là xúc động.
Ông Huỳnh Văn Nén đã được xin lỗi công khai.
Và những ngày đầu năm 2017 vừa qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận và ông Nén.
Đã đạt được thỏa thuận.
Trong việc bồi thường cho ông hơn 10 tỷ đồng.
Niềm vui của gia đình ông Huỳnh Văn Nén.
Mùa xuân này.
Cũng là niềm vui.
Niềm hạnh phúc của cán bộ chiến sĩ.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Nhưng lớn hơn tất cả.
Họ đã đem lại niềm tin của người dân.
Vào cán cân công lý.
Thưa quý vị, trong không khí mùa xuân.
Đang ngập tràn trên mọi nẻo đường góc phố.
Cùng nhìn lại một năm đã qua.
Một năm mà lực lượng công an nhân dân.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Mà được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Giữ vững sự ổn định chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Vâng, và cũng từ sự thành công ấy.
Đã có rất nhiều tấm gương.
Và hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Đã tạo được dấu ấn sâu đậm.
Mời quý vị hãy cùng chúng tôi nhìn lại.
Những khoảnh khắc ấn tượng của lực lượng công an nhân dân.
Trong năm vừa qua.
Hình ảnh này đã để lại dấu ấn.
Vô cùng sâu đậm trong lòng người dân.
Trong cơn bão số 3 năm 2000.
Thượng sĩ Nguyễn Xuân Nam.
Và hạ sĩ Vũ Huy Công.
thuộc Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã điều khiển xe ô tô che chắn.
Cơn giông bão kinh hoàng trên cây cầu Bãi Cháy.
Để người dân qua cầu được an toàn.
Ngay sau khi hình ảnh.
Được đăng tải, hàng ngàn lời chia sẻ cảm động.
Trên các mạng xã hội. Trong khi mà rất là nhiều người đi đường gặp hoàn cảnh như thế không thể giúp đỡ, mà các anh ấy đang trong cái lúc thực hiện nhiệm vụ vẫn có thể đứng ra để giúp đỡ thì đấy là một cái hành động rất là đáng khen ngợi. Mình là một người lính.

Đấy là việc mình cần và nên phải làm. Tại thủ đô Hà Nội, trong năm 2016, hàng nghìn việc làm tốt, những bông hoa đẹp trong.
không thể giúp đỡ mà các anh ấy
đang trong cái lúc thực hiện nhiệm vụ
vẫn có thể đứng ra để giúp đỡ

Một điều đáng mừng là năm nay tình hình an ninh trật tự đã ổn định, ý thức người dân đi lễ hội.

Việt là nơi các vua Hùng dựng nước, người dân từ khắp nơi trên cả nước và rất nhiều Việt kiều ở nước ngoài cũng về đây lễ.
Đền Hùng. Mọi người đi lễ không chỉ đơn thuần là cầu may cầu lộc mà còn để du ngoạn, thưởng thức cảnh đẹp sơn.
Thủy hữu tình trong tiết trời mùa xuân. Dù là ngày mùng 1 Tết, nhưng để tạo điều kiện cho nhân dân về lễ được thuận lợi, khu di tích lịch sử quốc gia đền.
Đã bố trí cán bộ nhân viên làm việc bình thường. Vì vậy rất mong bà con về lễ tại đền Hùng.
Tiếp tục nâng cao ý thức, không chen lấn xô đẩy, không hái hoa bẻ cành và đặc.
trong năm hai nghìn mười sáu
Cho nhân dân và du khách du xuân vui Tết, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã mở cửa miễn vé tham quan.
Nhân dân và khách du lịch là người Việt Nam trong 3 ngày Tết. Đến với cố đô Huế, nhân dân và du khách không chỉ được chiêm ngưỡng vẻ uy nghi cổ kính của đền đài xưa, mà với trò chơi cung đình như đầu hồ, trò bài vụ, xăm hương.
trong lực lượng công an nhân dân
Đạt 3,1 triệu lượt khách du lịch. Năm 2016, trung tâm đã đón hơn 2,5 triệu lượt khách đến thăm khu di sản Huế.
đưa cụ già trẻ nhỏ người khuyết tật qua đường
Dãy, có mặt tại các lễ hội truyền thống hay mỗi dịp lễ Tết. Tuy nhiên, cho đến nay thì việc lưu giữ loại nhạc cụ này không còn được nhiều người mặn mà.
trong cơn bão đổ bộ vào hà nội
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, nhiều người biết đến anh.

dũng cảm truy bắt đối tượng phạm tội
Được anh Hồ Văn Rơi chế tác từ việc.
Tự học hỏi những người đi trước, đặc biệt là từ những trăn.

Con dân tộc tôi khi lên nương rẫy cũng mang theo đàn bên.

chủ đô hà nội đánh giá rất cao

Mất 2 đến 4 ngày. Càng làm công phu, công sức bỏ ra.
Nhiều thì đàn càng hay, tiếng phát ra càng cuốn hút.
trong ngày một tết đinh dậu hai nghìn mười bảy
Này là phải biết cố gắng và gìn giữ, học hỏi lại những cái mà đẹp, những cái mà đậm đà bản sắc.
Dân tộc của Paco là phải gìn giữ cho đến đời sau, mình cũng phải truyền tải lại cho tất cả mọi người. Những ngày này.
Đất trời bản làng Hướng Hóa đang được khoác lên mình màu áo mới của mùa xuân. Giữa núi rừng bất tận, trong sắc hoa xuân đang bừng nở, âm sắc vang lên từ tiếng đàn ta lư.
một điều đáng mừng là năm nay